nếu mà không rõ ràng thì các đối tượng sẽ lợi dụng lòng tin để chiếm đoạt tài sản
người dân cần nêu cao cảnh giác trước những lời mời gọi đầu tư tài chính xin lợi nhuận cao của các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội để tránh tiền mất tận mạng
Người dân cần nêu cao cảnh giác trước những lời mời gọi đầu tư tài chính sinh lợi nhuận cao của các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội để tránh tiền mất tật mang.
Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự Dương Văn Hậu, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 1, Dương Văn Hậu đã cầm dao tự chế, đứng giữa đường, dọa chém người dân, chặn xe của tổ tuần tra và chém trọng thương cán bộ công an.
Theo thông tin ban đầu, Dương Văn Hậu là đối tượng nghiện ma túy tại địa phương.
Vào sáng cùng ngày, Hậu đã sử dụng ma túy và có uống rượu bia.
Khi phát hiện ra tổ tuần tra, đối tượng Hậu đã chặn đầu xe, dùng dao tấn công thiếu tá Thái Văn Tâm bị thương ở tay.
Thiếu tá Tâm đã được đưa đến bệnh viện điều trị, còn đối tượng Hậu bị lực lượng công an khống chế bắt giữ sau đó.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt giữ nhóm đối tượng gây ra.

Điều đáng nói, hầu hết các đối tượng trong nhóm này đều có độ tuổi còn rất nhỏ.
Trước đó vào giữa tháng 12 năm 2023, Công an thị xã Phú Mỹ nhận được trình báo của người dân về việc có một số đối tượng.
Mang theo hung khí đến quán cà phê để cướp tài sản.
Nếu không đáp ứng yêu cầu, các đối tượng sẽ đập phá tài sản hoặc có thể gây thương tích cho nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng triệu tập 7 đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng trên đã thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Bọn chúng đã rủ nhau mang theo hung khí đi đến các quán cà phê trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Để đe dọa khách uống cà phê hoặc chủ quán cà phê cướp tài sản.
Sau khi thực hiện các vụ việc thì chúng chia nhau tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá thành công nhóm cướp giật liên huyện.
Do Bùi Minh Nhật, 20 tuổi, trú tại thành phố Cần Thơ cầm đầu.
Bắt 4 đối tượng gây ra hàng loạt các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, qua đó đảm bảo an ninh trật tự và mang lại niềm tin cho người dân.
Theo hồ sơ công an, từ tháng 6 năm 2023 đến cuối tháng 11 năm 2023.
Trên địa bàn huyện Nhơn Trạch, Long Thành xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản với thủ đoạn hết sức táo bạo và manh động.
Các đối tượng thường đi hai người, sử dụng xe phân khối cao, dạo quanh địa bàn.
Khi thấy người dân sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay cướp giật rồi nhanh chân tẩu thoát.
Để gây án thuận lợi, các đối tượng còn chuẩn bị bình xịt hơi cay, cây gậy ba chắc, dao nhỏ để ngăn cản nạn nhân, người dân khi bị truy đuổi.
Trước tình hình đó, Công an huyện Nhơn Trạch đã huy động lực lượng, phối hợp với các đơn vị giáp danh, đồng thời áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng điều tra và tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Trương Nhật Hào và Bùi Minh Nhật khi đang điều khiển xe máy tiếp tục chuẩn bị đi cướp giật trên địa bàn phường Tam Phước.
Thu giữ 3 sợi dây chuyền vàng, 2 bịch xịt hơi cay, một dao Thái Lan.
trương nhật hào và bùi minh nhật khi đang điều khiển xe máy tiếp tục chuẩn bị đi cướp giật trên địa bàn phường tam phước
Tượng Mã Arin, quê tỉnh Kiên Giang và Nguyễn Trí Khá, quê tỉnh Cà Mau, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận cùng nhau thực hiện 11 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Trị giá tài sản hơn 90 triệu đồng.
Sau mỗi vụ cướp giật tài sản chót lọt, các đối tượng đem tài sản đi bán rồi dùng một phần để ăn nhậu.
Phần còn lại chia đều cho từng người để sử dụng vào mục đích cá nhân. Tôi là người điều khiển xe máy.
Chở theo Nhật ngồi sau đi từ Hóc Môn xuống tới Nhơn Trạch để thực hiện hành vi cướp giật tài sản. Tôi điều khiển xe máy trên đoạn đường thấy người ta có dây chuyền thì ở đây tôi ám sát vô cho Nhật dùng tay phải, Nhật dùng tay phải giật cọng dây chuyền rồi tụi tôi bỏ trốn hết. Tụi em bán chia đôi ra. Để phòng ngừa.
Cái loại tội phạm đường phố nói chung và tội phạm cướp giật.
Dịp cuối năm thì lực lượng công an huyện Nhơn Trạch tăng cường công tác tuyên truyền.
Thứ nhất là tuyên truyền cho người dân biết các phương thức thủ đoạn của đối tượng, nhận diện được đối tượng.
Cái thứ hai nữa là cái bảo vệ tài sản của mình.
Chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra cư trú, rồi tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Để nhận diện các đối tượng có dấu hiệu bất minh nghi vấn.
Sẽ tiến hành rà soát các đối tượng có tiền án sự, đặc biệt là các đối tượng có tiền án hình sự.
Về xâm phạm nhân thân và xâm phạm tài sản để đưa vào quản lý.
Việc triệt phá thành công nhóm cướp giật tài sản táo bạo đã góp phần rất lớn.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật. Một cơ sở sửa chữa xe máy có hoạt động cầm cố tài sản không phép trên địa bàn huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã bị công an huyện Hòa Bình tiến hành lập biên bản điều tra xử lý theo quy định. Thông tin có trong cụm tin sau.
Do hoạt động không phép nên toàn bộ các tài sản mà khách hàng cầm cố tại cơ sở.
Đều chỉ được Cường thỏa thuận miệng, không có hợp đồng cầm cố theo quy định.
Hiện công an huyện Hòa Bình đã lập biên bản hành chính.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ 40 xe máy nói trên để tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, kiểm tra hai cơ sở sửa chữa xe mô tô gắn máy trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều xe mô tô gắn máy các loại đang được độ chế.
Tại cơ sở sửa chữa xe mô tô gắn máy tại tổ 13B, khu phố Ruộng Hời, phường Bảo Vinh, thành phố Long Khánh.
Và cơ sở sửa chữa xe mô tô khu phố Tân Thủy, phường Bào Sen.
Lực lượng công an phát hiện tại đây có 26 xe mô tô gắn máy đã thay đổi kết cấu, thay đổi màu sơn.
hiện lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ hai mươi sáu xe mô tô để xác minh làm rõ